Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 16 đến ngày 24 tháng 5 năm
Đoàn thanh tra của Tổng vụ các vấn đề về biển và thủy sản của Ủy ban châu Âu đã sang làm việc tại Việt Nam.
Để kiểm tra tình hình triển khai thực hiện 9 khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC về khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Kết thúc chuyến công tác, đoàn đánh giá Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có nhiều nỗ lực trong việc hoàn thiện và gửi báo cáo thực hiện các khuyến nghị của EC trước thời hạn.
Đã phối hợp chặt chẽ với Tổng vụ các vấn đề về biển và thủy sản, giúp đoàn thanh tra EC hoàn thành kế hoạch kiểm tra tại Việt Nam.
Ngày 23 tháng 10 năm 2017, Ủy ban châu Âu EC đã chính thức đưa ra cảnh báo thẻ vàng đối với hoạt động khai thác thủy sản của Việt Nam.
Điều này tác động rất lớn đến xuất khẩu thủy sản, một mặt hàng thế mạnh của Việt Nam tại thị trường châu Âu.
Vì vậy, để kịp thời chỉ đạo các địa phương thực hiện các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC, Quốc hội Việt Nam đã thông qua Luật Thủy sản năm 2017.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số 732 ngày 28 tháng 5 năm 2000.
Về ngăn chặn, giảm thiểu và chấm dứt tàu cá và ngư dân Việt Nam khai thác trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Chỉ thị 45 ngày 13 tháng 12 năm 2017 về một số nhiệm vụ giải pháp cấp bách để khắc phục cảnh báo của EC về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Quyết định số 78 ngày 16 tháng 1 năm 2018 về phê duyệt kế hoạch hành động quốc gia nhằm ngăn chặn, giảm thiểu và loại bỏ khai thác IUU đến năm 2000.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ, các địa phương ven biển đã và đang tập trung nhiều giải pháp quyết liệt.
Theo đó, cùng với việc tuyên truyền cho ngư dân nâng cao nhận thức về đánh bắt cá hợp lý, công tác tăng cường kiểm soát nghề cá tại các cảng cá cũng được tập trung đẩy mạnh.
Việc làm này nhằm đưa hoạt động nghề cá đi vào nền nếp, giúp việc truy xuất nguồn gốc thuận lợi.
Tại tỉnh Phú Yên, địa phương có đội tàu đánh bắt xa bờ lên đến hơn 1.000 chiếc.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đã thành lập hai văn phòng đại diện thanh tra, kiểm soát nghề cá.
Thực hiện nhiệm vụ thanh tra kiểm soát nghề cá tại hai cảng cá là cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Và cảng cá Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, nơi có nhiều tàu cá hoạt động đánh bắt xa bờ xuất bến cũng như nhập bến.
Hai văn phòng đại diện này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của bà con nhân dân.
Tôi rất chấp hành cái nghị định mà các cơ quan chức năng.
Đưa ra, tại vì mình phải làm cái gì cho nó hợp pháp.
Chứ nếu mà mình làm cái chuyện mà mình bất hợp pháp thì tự bản thân mình thấy nó không có yên tâm.
Thực tế lâu nay, nhiều ngư dân chấp hành nghiêm các quy định về hoạt động khai thác hải sản trên biển.
Kiên trì bám biển, bám ngư trường, kết hợp với khẳng định chủ quyền vùng biển của đất nước.
Tuy nhiên cũng có những chủ phương tiện, thuyền trưởng chấp hành không tốt.
Vi phạm các quy định về hoạt động khai thác thủy sản, nhất là dùng các phương tiện cấm.
Thậm chí khai thác trái phép ở vùng biển nước ngoài bị nước ngoài bắt giữ, xử lý.
Làm ảnh hưởng đến uy tín hải sản xuất khẩu của Việt Nam, bị Liên minh châu Âu cảnh báo thẻ vàng.
Bên đại diện biên phòng thì kiểm tra đầu tiên, thứ hai đó là kiểm tra thực tế.
Thì bên có đại diện của Chi cục Thủy sản cũng là thành viên của văn phòng đại diện kiểm tra thực tế.
Sau đó là trình cho.
Trưởng văn phòng đại diện ký xác nhận thì cho phương tiện nó xuất bến.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt trong quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới vùng biển.
Quản lý hoạt động của người, phương tiện hoạt động trong khu vực biên giới biển.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh tăng cường kiểm tra, kiểm chứng, kiểm soát chặt chẽ tàu cá hoạt động khai thác hải sản.
Kể từ khi tàu cá xuất bến cho đến khi kết thúc chuyến biển, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Phải có đầy đủ đảm bảo thủ tục giấy tờ trước khi xuất bến.
Khi xuất bến thì phải bật hành trình giám sát 24 trên 24 từ lúc xuất bến đến khi nhập bến.
Hai nữa là trên phương tiện phải đảm bảo đầy đủ theo quy định như giấy tờ phương tiện phải mang theo.
Hai nữa là về cái trang thiết bị an toàn, phao cứu sinh.
Và khi trong quá trình khai thác đánh bắt.
Hải sản trên biển phải ghi nhật ký hàng ngày.
Không chỉ áp dụng đối với tàu cá hoạt động đánh bắt xa bờ.
Mà tàu cá hoạt động khai thác gần bờ, tuyến lộng cũng chịu sự kiểm tra, kiểm soát nghiêm ngặt.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn và xử lý đối với các hành vi vi phạm.
Để thực hiện có hiệu quả việc ngăn chặn, giảm thiểu và loại bỏ khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định.
Các đồn biên phòng còn chủ động phối hợp với các ngành đoàn thể địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho ngư dân nắm rõ các quy định của nhà nước.
Về hoạt động khai thác hải sản.
Cảnh báo của Ủy ban châu Âu về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định.
Các chế tài xử lý đối với các trường hợp vi phạm.
Bà con ngư dân cần nắm vững các quy định.
Nâng cao ý thức chấp hành, góp phần xây dựng môi trường đánh bắt lâu dài, bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Mặc dù chưa ảnh hưởng nhiều, nhưng kim ngạch xuất khẩu thủy sản sang châu Âu đã bị chững lại.
Thị trường EU cũng tăng cường kiểm soát các lô hàng thủy sản từ Việt Nam.
Nên các doanh nghiệp cũng gặp không ít khó khăn.
Chính vì vậy, nỗ lực tháo gỡ thẻ vàng là nhiệm vụ trọng tâm đặt ra.
Đối với toàn ngành để giữ vững mục tiêu tăng trưởng trong thời gian tới?
Sau đợt cử cán bộ đến Việt Nam thanh tra về việc thực hiện các khuyến nghị về thủy sản.
Ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban châu Âu EC đã gửi công thư đánh giá sự nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc hoàn thiện các khuyến nghị của EC.
Tuy nhiên, Ủy ban châu Âu EC cho rằng tình hình thực hiện chống khai thác bất hợp pháp của Việt Nam.
Triển khai trên thực tiễn tại các địa phương còn chưa được cải thiện đáng kể.
Đoàn đề nghị từ nay đến tháng 1 năm 2000.
Toàn bộ tàu cá có chiều dài từ 24 mét trở lên phải được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình công nghệ vệ tinh.
Bảo đảm thực thi đầy đủ các quy định về lắp đặt, bật thiết bị giám sát hành trình.
Đối với đội tàu có chiều dài từ 24 mét trở lên.
Và đội tàu có chiều dài từ 15 mét trở lên hiện nay đang sử dụng thiết bị giám sát hành trình.
Của hệ thống trạm bờ vx một trăm bảy mươi.
Để nghiêm túc khắc phục các tồn tại thiếu sót bất cập.
Và thực hiện các nội dung của đoàn thanh tra EC đưa ra trong đợt kiểm tra đánh giá vừa qua.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý nghề cá.
Tạo sự chuyển biến thực sự của toàn hệ thống quản lý khai thác thủy sản.
Nhất là trên thực tiễn của các địa phương để EC xem xét gỡ thẻ vàng trong thời gian tới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố ven biển.
Tập trung thực hiện các giải pháp cụ thể.
Về khuyến nghị tăng cường giám sát tàu cá xa bờ, Tổng cục Thủy sản khẳng định.
Chậm nhất là đến tháng 10, toàn bộ hệ thống thiết bị kết nối vệ tinh Movimar.
Đang được trang bị cho một số tàu cá hiện nay sẽ được thu hồi.
và lắp đặt cho các tàu cá có chiều dài từ 24 mét trở lên. Trong cái 38 cái khuyến nghị của EU thì có 4 cái nhóm giải pháp mà 4 cái nhóm khuyến nghị này được yêu cầu của phía EU đặt lên hàng đầu. Trong đó cái khuyến nghị thứ hai mà một số cái giải pháp tập trung đó là vấn đề.
Giám sát bằng cái hệ thống giám sát tàu cá trên vùng biển Việt Nam.
Bộ đã có quyết tâm chính trị rất cao và vừa ban hành trong cuối tháng 6 năm 2000.
Có gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh ven biển chỉ đạo lắp đặt cái hệ thống giám sát hành trình.
Và yêu cầu cho các tỉnh chỉ đạo cho cơ quan quản lý ngành nông nghiệp và thủy sản.
Thực hiện cái giải pháp là lắp đặt các thiết bị giám sát này.
Về phía hiệp hội, về cộng đồng doanh nghiệp chúng tôi.
Mong muốn rằng ở cấp độ là các địa phương.
Thì cũng làm sao đấy là có được những cái đầu tư và những cái triển khai nó mạnh mẽ hơn.
Trước hết là cứ theo những cái mà hiện nay mà chúng ta đều đã biết rồi.
Theo cái luật của Việt Nam, theo các cái chỉ thị của Thủ tướng hay quyết định của Thủ tướng.
Thì tôi nghĩ rằng chỉ cần làm đầu tiên là làm nỗ lực tốt.
Theo những cái văn bản mà mình hiện nay đã chỉ đạo rồi.
Thì ít nhất là nó sẽ tạo ra một cái nền cho cái việc mà chúng ta tiến tới cái tháng 1.
Khi mà châu Âu sẽ cử cái đoàn thanh tra sang lại.
Về khuyến nghị tăng cường chế tài xử lý các vi phạm đánh bắt thủy sản bất hợp pháp.
Giữa tháng 7, Tổng cục Thủy sản sẽ gửi dự thảo nghị định xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực thủy sản cho Ủy ban châu Âu.
Điểm mới trong dự thảo là bổ sung hình phạt tịch thu tàu, tịch thu giấy phép đối với các hành vi vi phạm.
Có một cái bước cố gắng rất lớn của thông qua cái luật thủy sản.
Và sau đó chúng ta hiện nay đang bắt tay vào thể chế hóa.
Cụ thể hóa các văn bản dưới luật, một loạt các thông tư, một loạt các nghị định.
Rồi là quyết định các văn bản pháp luật khác.
Và kỳ này có một cái khác, tức là chúng ta lồng những ý kiến khuyến nghị của EU.
Vào trong thể chế hóa các nghị định nếu chúng ta cảm thấy phù hợp.
Thì đây cũng là một cái đòi hỏi và đây cũng là một cái bước cố gắng.
Để chúng ta thiết lập một cái nghề cá bền vững.
Hiện cả nước có khoảng hơn
400 tàu cá đánh bắt xa bờ trong diện này.
Nhưng những khuyến nghị khác về cải thiện hạ tầng cảng cá.
Để kiểm soát tàu cá ra vào hoặc cập cảng.
Đặc biệt về truy xuất nguồn gốc hải sản theo chuỗi sẽ phải thực hiện theo lộ trình.
Sau hơn một tháng ra khơi, bắt đầu từ thượng tuần đến trung tuần.
Mỗi tháng là các tàu cá lần lượt về bến sau khoảng một tháng vươn khơi.
Khác với mọi khi, lúc này hầu hết ngư dân đều thực hiện việc ghi nhật ký hành trình khai thác.
Theo quy định tại thông tư số 02 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cá được đánh bắt ở vùng biển nào, tọa độ bao nhiêu.
Đều được ngư dân ghi lại rõ ràng trong nhật ký hành trình.
Đây là một trong những quy định bắt buộc mà ngư dân phải thực hiện trong mỗi chuyến ra khơi.
Hầu hết bà con đều ý thức được rằng nếu thẻ vàng của EC không được gỡ bỏ.
Thẻ đỏ được rút ra thì thủy sản của Việt Nam hết đường vào châu Âu.
Khi đó con cá ngừ chỉ bán ở chợ nội địa, hậu quả là sẽ rất lớn.
Thực hiện cái nhật ký khai thác hải sản là.
Đánh bắt xa bờ là không có vi phạm nước ngoài là thực hiện là đúng.
Nó vi phạm thì sau này mình đánh bắt sản xuất cái con cá ngừ mình vô thì nó gọi là không bán được.
Gọi là mình bán chợ thì thôi, chỉ có mình nói thẳng, nói phổ thông như dân.
Gọi là chết đói chứ không đi xuất nhập được thôi chứ làm gì đâu.
Một con sâu phá rau nồi canh thì anh nào vi phạm cắt đứt, cắt luôn, cắt nghỉ nghề luôn.
Bây giờ phải có cái chấn động mạnh vậy mới được.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn và Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã thành lập ban kiểm tra, kiểm soát nghề cá tại các cảng cá.
Hàng ngày, các cán bộ trực tiếp giám sát tàu cá cập cảng theo đăng ký.
Nhật ký hành trình khai thác của ngư dân cũng được lưu giữ và đối với hệ thống định vị của cơ quan chức năng.
Nhằm giám sát được nguồn gốc lô cá ngừ đã khai thác trên từng tàu cá của ngư dân.
Đối với những trường hợp không bị ghi nhật ký thủy sản, không báo cáo khai thác.
Thì các cán bộ tại văn phòng đại diện lập biên bản xử phạt, đồng thời áp dụng một số chế tài mạnh.
Trước hết phải chọn một số địa phương làm điểm, trong đó thì có thể là sẽ chọn Kiên Giang.
Làm tổng thể về chỉ đạo điểm về cái khắc phục thẻ vàng cũng như là nuôi biển.
Cũng như là một số cái nội dung khác liên quan đến triển khai luật thủy sản và một số địa phương khác.
Thứ nhất là đó là trong việc mà quản lý tàu cá và giám sát hành trình tàu cá sẽ thực hiện một cách đồng bộ hơn.
Các ngành từ kể ngành thủy sản đến ngành biên phòng và các trạm bờ để làm sao để nắm bắt là tàu cá đi đâu về đâu.
Cái việc thứ hai là cũng làm việc với kể cả bảo hiểm lẫn với các cơ quan ngân hàng.
Là đối với những tàu cá nào mà vi phạm mà thì phải được cái sự thống nhất của bên các cơ quan chức năng.
Thì mới có cái tiến hành bảo hiểm và cũng như là cho vay để hoạt động an toàn, chứ không là tránh thất thoát.
Việc thứ ba là chúng tôi chỉ có thể hỗ trợ đánh bắt xa bờ cho những con tàu chấp hành đúng luật pháp.
Và không vi phạm vào các vùng lãnh hải nước khác.
Và đặc biệt là chúng tôi sẽ có những biện pháp mạnh trong việc mà cấm chuyển nhượng.
Cấm ra khơi đối với những chủ tàu hay là thuyền trưởng vi phạm trong cái việc mà đi xâm phạm vào ngư trường nước khác.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Tại bốn cảng cá lớn trong tỉnh Phú Yên, các lực lượng chức năng đã giám sát hơn 420 lượt tàu cập cảng, lên hàng.
Với tổng sản lượng thủy sản là trên 612 tấn, trong đó có 234 tấn cá ngừ, cá cờ và cá rũa.
Được xác nhận truy xuất gốc thủy sản để xuất khẩu. Công tác tuyên truyền ngư dân không khai thác ở vùng biển nước ngoài.
Cũng được tiến hành thường xuyên, liên tục để mỗi ngư dân đều hiểu rõ và thực hiện nghiêm túc.
Tất cả những nỗ lực này nhằm gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng thủy sản Việt Nam vào thị trường châu Âu.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay các giải pháp gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC đang được các địa phương tập trung triển khai.
Trong đó trọng tâm là cải thiện các khuyến nghị mà Ủy ban châu Âu đưa ra.
Trong 6 tháng cuối năm 2018, phải tập trung nguồn lực, có các biện pháp cụ thể, cấp bách để quản lý, kiểm soát chặt chẽ đội tàu của các địa phương.
Trong việc tăng cường kiểm soát tàu cá xuất bến và tàu cá tại cảng, kiểm soát sản lượng cập bến tại cảng.
Thực hiện tốt cơ chế phối hợp và xử lý ngay giữa các lực lượng kiểm tra, kiểm soát trên biển khi phát hiện các tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Có biện pháp xử lý quyết liệt như rút giấy phép khai thác, không cấp giấy phép mới đối với các chủ tàu có tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Bị bắt giữ hoặc bị phát hiện trên hệ thống giám sát hành trình.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nông nghiệp chuyển động a gmail.com.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm, phát lại vào các khung giờ.
7 h 30 phút thứ sáu và 13 h 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên Truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.